Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đang củng cố hồ sơ và xử lý 14 đối tượng có hành vi mang theo hung khí nguy hiểm để chuẩn bị đánh nhau.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 26 tháng 6, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện 14 đối tượng do Danh Sóc cầm đầu đang tụ tập tại một quán cà phê trên đường Tôn Đức Thắng.
Có mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau nên đã tiến hành mời các đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Và qua xác định nguyên nhân xuất phát từ việc đối tượng Danh Sóc đi đá gà ăn tiền thì xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với một người đàn ông.
Sau đó Danh Sóc đã hẹn 13 đối tượng còn lại mang theo hung khí để tìm người đàn ông kia trả thù thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thu giữ nhiều loại hung khí nguy hiểm như mã tấu, dao, búa, gậy ba khúc, bình xịt hơi tay.